Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 23 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 23 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày có thêm 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc là 1.312 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.151 ca.
Số ca còn đang điều trị là 126 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.874 người.